Chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ngày 20 tháng 12, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã vinh dự được tiếp nhận những hiện vật quý gắn liền với quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Các hiện vật do gia đình cố Thượng tướng Đinh Đức Thiện, gia đình cố Thiếu tướng Hoàng Sâm và họa sĩ chiến sĩ Vũ Đức Quỳnh trao tặng.
Bên cạnh các hiện vật gắn liền với cuộc đời hoạt động cách mạng của các chiến sĩ.
Còn có những hiện vật là tài liệu quân sự, vũ khí từ thời Hùng Vương, An Dương Vương dựng nước như bộ lẫy nỏ Liên Châu bằng đồng.
Bộ công cụ sản xuất vũ khí có niên đại văn hóa Đông Sơn.
Các hiện vật này có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc bổ sung những tư liệu lịch sử cũng như giáo dục truyền thống.
Tinh thần cách mạng cho các thế hệ trẻ hôm nay khi đến tham quan tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.